Tổng công ty Đường sắt Việt Nam cho biết là do ảnh hưởng của dịch COVID-19, vận tải hành khách thời gian qua giảm mạnh và dẫn đến kết quả sản xuất kinh doanh toàn ngành sụt giảm nghiêm trọng.
9 tháng đầu năm 2020, sản lượng vận tải hàng hóa ước đạt 3.600.000 tấn, bằng 99% so với cùng kỳ.
Sản lượng vận tải hành khách ước thực hiện được hơn 3 triệu lượt khách lên tàu, chỉ bằng 45,7% so với cùng kỳ.
Doanh thu vận tải đường sắt 9 tháng đầu năm giảm 34,2% so với cùng kỳ, tương ứng giảm 1.179 tỷ đồng.
Riêng công ty mẹ doanh thu ước đạt khoảng 1.300 tỷ đồng, dẫn đến kết quả sản xuất kinh doanh trước thuế ước lỗ hơn 428 tỷ đồng.